Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố đã ra quân hành trình Tuổi trẻ thành phố.
Vì biển đảo quê hương năm 2018 tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Năm nay, với sự tham gia của 80 đại biểu đại diện thường trực các ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Quận huyện tham gia hành trình tại các đơn vị thuộc vùng 4 Hải quân, Lữ đoàn 189.
Bộ Tư lệnh Hải quân với các hoạt động thiết thực như nghe giới thiệu về truyền thống và nhiệm vụ.
Của Lữ đoàn 189, Lữ đoàn 101, Lữ đoàn 146 tham gia giao lưu văn nghệ, thể thao cùng các bạn chiến sĩ.
Ngoài ra, các hội viên thanh niên đến dâng hoa tại khu tưởng niệm chiến sĩ Gạc Ma, tưởng nhớ 64 chiến sĩ.
Hải quân Nhân dân Việt Nam đã hy sinh anh dũng bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền biển đảo.
Hành trình tuổi trẻ thành phố vì biển đảo quê hương là một trong những giải pháp thiết thực.
Để hội viên thanh niên thành phố thể hiện tình cảm, lòng biết ơn của tuổi trẻ thành phố hướng về biển đảo Tổ quốc.